Nhân dịp kỷ niệm 42 năm giải phóng hoàn toàn Bình Thuận, chiều ngày 19 tháng.
4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã kiểm tra công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Của Lữ đoàn tên lửa bờ vùng 2 Hải quân.
Thủ tướng đã trực tiếp kiểm tra việc triển khai nhiệm vụ gìn giữ, bảo quản, sử dụng trang thiết bị kỹ thuật.
Và nghe báo cáo về một số loại khí tài hiện đại và thăm hỏi đời sống công tác của cán bộ chiến sĩ lữ đoàn.
Lữ đoàn tên lửa bờ thành lập năm 2006, có nhiệm vụ độc lập hoặc hiệp đồng với các lực lượng của Hải quân.
quân binh chủng và các lực lượng trong khu vực nhằm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Thềm lục địa khu vực biển phía Nam của Tổ quốc.
Lữ đoàn thường xuyên quán triệt cho cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc về yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc, chuẩn bị tốt về tư tưởng và tổ chức.
Xây dựng ý chí quyết tâm sẵn sàng nhận và hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Thời gian qua, lữ đoàn cũng làm tốt nhiệm vụ duy trì và bảo đảm đầy đủ số lượng.
Chất lượng và đồng bộ vũ khí thiết bị kỹ thuật cho nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu, huấn luyện và các nhiệm vụ khác.
Tập trung triển khai các biện pháp tổ chức xây dựng lữ đoàn chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng với đó là chủ động hiệp đồng với các đơn vị địa phương, nắm chắc tình hình.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Chủ động phối hợp với chính quyền, cơ quan địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Làm tốt công tác dân vận và tham gia phòng chống bão lũ, tìm kiếm cứu nạn.
Giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai trên địa bàn.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 4, Thủ tướng đã tới thăm dâng hương tưởng nhớ Bác Hồ.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh ở Bình Thuận, nơi lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc dừng chân làm nghề dạy học.
Trước khi lên tàu ra đi tìm đường cứu nước, giải phóng dân tộc.